Nhằm trang bị kỹ năng bơi cho trẻ em, nhất là các vùng mưa lũ.
Các địa phương trong tỉnh Quảng Ngãi đã tổ chức nhiều khóa lớp bơi miễn phí cho trẻ em.
Trong dịp hè này, các địa phương, ngành chức năng tỉnh Quảng Ngãi tổ chức 17 lớp bơi miễn phí cho trẻ em.
Học sinh lứa tuổi từ 8 đến 16 tuổi.
Các em được huấn luyện viên trang bị kiến thức cơ bản về lý thuyết bơi.
Thực hành bơi ếch, hướng dẫn kỹ năng phòng chống đuối nước.
Kỹ năng đưa nạn nhân vào bờ, sơ cứu nạn nhân bị đuối nước.
Từ đầu hè đến nay, tại Quảng Ngãi liên tục xảy ra nhiều vụ đuối nước trẻ em.
Gây ra nhiều nỗi đau cho gia đình, cộng đồng.
Vì vậy, việc tăng cường dạy bơi nhằm trang bị cho trẻ em vùng rốn lũ.
Vùng ven sông nhằm hạn chế những tai nạn đuối nước thương tâm.